mà bức tranh này đã được xác lập là bức tranh ba d dài nhất việt nam
và trở thành một trong những điểm đến vui chơi thích thú trong những ngày trung thu sắp tới
Những vi phạm của số thanh niên cá biệt này trong thời gian qua và trực tiếp nghe chính họ đọc bản kiểm điểm của mình thì các mục sư già làng trong buôn rất buồn lòng. Tôi cũng hiểu tại sao bà con mình trong bãi buôn là đánh nhau với nhau. Mà bà con bãi buôn.

chuyện cổ tích việt nam phong cảnh việt nam và tết trung thu cho thiếu nhi

những câu chuyện lịch sử chưa bao giờ gần gũi đến thế

Ban ngành đoàn thể ngay từ thôn, buôn, xã và công an các cấp cần sát sao kịp thời nắm bắt tình hình để sớm có.

Đã và đang khẩn trương thực hiện các công tác chuẩn bị cho hoạt động.

tại khu đô thị goldmark city sẽ là một lựa chọn thú vị dành cho nhiều gia đình và giới trẻ
Nam và trở thành một trong những điểm đến vui chơi thích thú trong những ngày trung thu sắp tới. Những hình ảnh dân gian thân quen trong ký ức. Với 4 chủ đề chính gồm tranh Đông Hồ.
một không khí cổ tích tươi vui và mãng nhãn với phong cách trang trí độc đáo

chương trình an ninh ngày mới tiếp tục với các thông tin đáng chú ý

Xưa có những 12 con giáp rồi có những tướng rồi có những quân ở đây cho nó nhớ lại ngày xưa thì tốt rồi. Con đường tranh 3D lung linh tại khu đô thị Goldmark City sẽ là một lựa chọn thú vị dành cho nhiều gia đình và giới trẻ tại Hà Nội trong những ngày Tết Trung Thu. Một không khí cổ tích, tươi vui và mãn nhãn với phong cách trang trí độc đáo ngay giữa lòng thủ đô nhộn nhịp. Chương trình An ninh ngày mới tiếp tục với các thông tin đáng chú ý.
Được đăng tải trên các số báo ra ngày hôm nay, 28 tháng 9. Muốn biến đồng bằng sông Cửu Long thành khu vực giàu có của Việt Nam.
Thì cần phải giữ được đất, giữ được nước, giữ được người.
Đó là khẳng định của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Tại hội nghị phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Thích ứng với biến đổi khí hậu được tổ chức vào sáng ngày 27 tháng 9.
Thông tin được đăng tải trên báo Lao động.
Theo đó, Thủ tướng cho biết ngay trong tháng 9 này.
Chính phủ sẽ ban hành một nghị quyết về phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Và khẳng định tinh thần phát triển bền vững đồng bằng sông Cửu Long.
Một trong những tinh thần cốt yếu chính là giữ đất, giữ được nước, giữ được con người.
Trên cơ sở đó cần có tầm nhìn để xây dựng đồng bằng sông Cửu Long.
Từ vựa lúa trở thành khu vực phát triển nông nghiệp công nghệ cao.
Thủ tướng yêu cầu ba quan điểm phát triển đồng bằng sông Cửu Long.
Trong đó nhấn mạnh việc bảo tồn những giá trị văn hóa và cuộc sống sung túc của người dân.
Thứ hai là đổi mới tư duy phát triển cổ điển sang tư duy kinh tế nông nghiệp hữu cơ và công nghệ cao.
Thứ ba là quan điểm phát triển thuận tự nhiên, chống can thiệp thô bạo vào tự nhiên.
Báo An ninh Thủ đô số ra ngày hôm nay đăng tải bài viết với tiêu đề.
Thang vận chuyển sẽ là cái bẫy chết người nếu dùng sai quy trình.
Đề cập đến vụ một nhân viên phục vụ tại một nhà hàng ăn uống trên địa bàn thành phố Hà Nội thiệt mạng.
Do bị kẹt thang vận chuyển thức ăn đã giống lên hồi chuông cảnh báo trước.
Tình trạng hiện nay, nhiều cửa hàng kinh doanh ăn uống do thuê nhà cao tầng trong diện tích hẹp.
Để tiện lợi thì đã lắp đặt thêm hệ thống thang vận chuyển thức ăn, thực phẩm.
Nhưng không đáp ứng các tiêu chuẩn an toàn đang là nỗi lo thường trực.
Bài báo phân tích tại một số quán ăn, thang vận chuyển đang được sử dụng một cách vô nguyên tắc.
Không cảnh báo, báo hiệu nguy hiểm, thậm chí người sử dụng còn dùng như trò chơi.
Đáng chú ý, hệ thống dây tời và máy móc thiết bị vận hành thang vận.
Đều được các nhà thiết kế để lộ thiên.
Không có hộp kỹ thuật che chắn, phòng ngừa tai nạn rủi ro.
Nếu đúng quy chuẩn, hệ thống thang máy thang vận trong tòa nhà là một hạng mục.
Phải được cấp phép mới được thi công lắp đặt.
Tuy nhiên hiện nay, nhiều nhà hàng đã tự ý lắp đặt hệ thống thang vật.
Tiềm mẩn nguy cơ mất an toàn.
Cẩn trọng với nới niên hạn taxi là tiêu đề bài viết đáng chú ý trên báo Kinh tế và Đô thị ngày hôm nay.
Tác giả bài viết đề cập đến việc xe taxi hoạt động trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thường đạt từ 3.500 đến 4.500 km vận hành một tháng.
Với cường độ như vậy thì cần thiết sẽ phải siết chặt các quy định về niên hạn sử dụng kinh doanh của xe taxi.
Để đảm bảo an toàn giao thông và bảo vệ môi trường.
Bài viết trích dẫn một số ý kiến của các doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ taxi cho rằng.
Cần cào bằng niên hạn taxi giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương khác.
Tuy nhiên, chuyên gia giao thông Nguyễn Mạnh Thắng nhận định không thể cao bằng như vậy.
Bởi trên thực tế, nhu cầu sử dụng taxi tại các đô thị đặc biệt cao hơn nhiều so với đô thị bình thường.
Việc phân loại đô thị để có quy định cụ thể về niên hạn taxi là việc làm cần thiết.
Trên thực tế, thời gian qua, do chủ trương giữ ổn định đầu số phương tiện taxi trên địa bàn thành phố.
Nên Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã dừng cấp phép thành lập thêm doanh nghiệp.
Và không cho tăng số lượng xe taxi.
Để đối phó với quy định này thì một số doanh nghiệp đã lách luật mở trụ sở đăng ký kinh doanh.
Trên địa bàn một số tỉnh giáp danh Hà Nội để được cấp phù hiệu xe taxi.
Sau đó đưa phương tiện quay trở lại địa bàn Hà Nội hoạt động.
Đề cập đến tình trạng thời gian gần đây liên tiếp xảy ra nhiều vụ bạo hành cán bộ y tế.
Gây bức xúc trong dư luận và tác động đến tâm lý của số đông các thầy thuốc trong nước.
Tuy nhiên, dường như chế tài thì vẫn còn chưa đủ mạnh để xử lý tình trạng này.
Báo Công an Nhân dân đăng tải bài viết có tiêu đề.
Cần chế tài mạnh hơn vì sự an toàn của thầy thuốc.
Bài viết dẫn ý kiến của Thạc sĩ Phạm Đức Mục, Chủ tịch Hội Điều dưỡng Việt Nam cho rằng.
Hành vi chửi bới lăng mạ cán bộ y tế là hành vi phạm pháp.
Nhưng đáng tiếc đây lại là dạng bạo hành thường gặp nhất của cán bộ y tế ở Việt Nam.
Nhưng hành vi này chưa đủ để áp dụng việc bắt giam xử lý.
Ông Mục nhấn mạnh, cán bộ y tế không thể tự bảo vệ được họ.
Sứ mệnh của thầy thuốc là cứu bệnh nhân thì cần có một lực lượng để bảo vệ họ.
Cần coi bệnh viện là một điểm nóng của xã hội và phải tăng cường hệ thống camera giám sát.
Tăng cường lực lượng an ninh để bảo vệ cán bộ y tế.
Thông tin chi tiết quý vị đón đọc trên báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Trong phần tiếp theo của chương trình, trong muôn màu cuộc sống hôm nay, mời quý vị đến với bộ sưu tập hơn 1.000 loài ốc.
Của một người đàn ông hơn.